Các quy định hải quan. Do cách thức hoạt động tinh vi của các đối tượng nên để đấu tranh với vi phạm này là thách thức không nhỏ đối với cơ quan chức năng. Cuối tháng 11 năm 2021, tại cửa khẩu Lao Bảo, Quảng Trị, đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Trung thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Phối hợp kiểm tra lô hàng quá cảnh từ cảng Tiên Sa Đà Nẵng vận chuyển sang Lào do công ty trách nhiệm hữu hạn Logistics Việt Lào HQN vận chuyển.
Theo tờ khai hải quan mở tại Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Đà Nẵng, hàng hóa quá cảnh gồm 44 mặt hàng là mỹ phẩm, thực phẩm, đồ điện tử xuất xứ Nhật Bản.
Kết quả kiểm tra thực tế.
Lực lượng hải quan phát hiện số hàng hóa trong container không đúng với số lượng hàng hóa, gồm 44 mặt hàng như đã khai báo.
Cụ thể, toàn bộ số hàng hóa trong container gồm các loại lọ hoa, lư hương, chum bằng sứ, các vỏ thùng xốp, vỏ thùng cắt tông, cát sỏi, xi măng.
Từ những kết quả kiểm tra, xác minh và các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan hải quan xác định.
Mặt hàng là mỹ phẩm, thực phẩm, đồ điện tử xuất xứ Nhật Bản trong container vận chuyển từ cảng Đà Nẵng.
Lên cửa khẩu Lao Bảo đã bị lấy ra và đánh cháo bằng 11 mặt hàng khác.
Hành vi của các đối tượng nêu trên có các dấu hiệu cấu thành tội phạm tội buôn lậu.
Theo thống kê hàng năm của Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Trung bình mỗi ngày, chi cục này giải quyết thông quan hàng quá cảnh cho khoảng 300 đến 400 container.
Các thủ tục đều được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh việc tạo thuận lợi thương mại, hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện tốt pháp luật về hải quan.
Trong chi cục cũng tích cực kiểm soát, chặt chẽ, kiên quyết đấu tranh với những trường hợp sai phạm, lợi dụng loại hình dịch vụ quá cảnh để buôn lậu, đánh tráo hàng hóa. Nghi vấn.

Tra xác định rằng mặt hàng có giấy phép khi đó doanh nghiệp đến.
Xác định là có giấy phép hay không khi họ đăng ký tờ khai để vận chuyển hàng độc lập, hàng quá cảnh sang Campuchia.
Thì chúng tôi xác định rằng là cái hàng đấy thì nó có rủi ro rất là nhiều, rủi ro cái chỗ là ở đây không nhập.
Nhưng mà chắc chắn trên thị trường.
Nó sẽ rất nhiều mặt hàng cũ sử dụng nhưng mà chúng tôi sẽ không qua địa bàn chúng tôi.
Chúng tôi chỉ biết có cái việc đảm bảo nguyên trạng hàng hóa từ Cát Lái đi đến cửa khẩu.
Chỗ khác đảm bảo quy đúng quy định.
Nhưng mà cái việc đó cũng tiềm ẩn rủi ro rất là nhiều.
Vì hàng nó là cái sở thích của chúng ta là người Việt, chúng đây là rất thích hàng sử dụng qua sử dụng.
Những cái rủi ro trong đó là cái dù hình thức nào đó đi chăng nữa.
Cũng là cái hình thức mà chúng tôi đã bỏ rất nhiều công sức để chống chỗ này.
Nhưng mà họ sẽ thẩm lậu bằng cách khác.
Theo Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam với lợi thế địa lý nằm trên tuyến vận tải quốc tế.
Luồng hàng hóa trung chuyển qua rất lớn.
Nên không thể tránh khỏi tình trạng lợi dụng hoạt động xuất nhập khẩu để trục lợi.
Chúng ta cũng ngày càng giảm bớt các điều kiện nhập khẩu.
Ưu tiên phân luồng kiểm soát bằng tờ khai hải quan điện tử.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp thông thương hàng hóa.
Do vậy, để phát hiện xử lý triệt để tình trạng gian lận buôn lậu.
Qua hình thức hàng vận chuyển độc lập hoặc quá cảnh vẫn còn nhiều thách thức. Đánh giá để kiểm soát mặt hàng này thì có.
Chúng tôi khó cái chỗ là chúng tôi chỉ đảm bảo nguyên trạng hàng ở đây, nguyên trạng đi các cửa khẩu biên giới như bằng đường bộ, đường biển hoặc đường xà lan. Thì kiểm soát là đến cái hệ thống ba bia là chúng tôi kiểm soát kỹ khi hàng đó đã được bảo đảm nguyên trạng niêm phong từ địa điểm hải quan Cát Lái khu vực 1 đến cái chỗ địa điểm mà sang biên giới có phản hồi hệ thống, chúng tôi chỉ biết kiểm soát như thế là theo quy định pháp luật là phù hợp.
Còn từ khi nước nào nó về bằng cách nào khác thì chúng tôi sẽ không được biết.
Chắc không kiểm soát thì phải nói được.
Trong góc độ chi cục thì chúng tôi biết như vậy.
Hoặc là cái hàng khác đi và khác là chúng tôi có thông báo cho các cửa khẩu biết.
Để mặt hàng nó cũ nó qua sử dụng.
Chúng ta có cái việc phối hợp trao đổi với đội kiểm soát chống buôn lậu.
Cục Chống lậu và các hải quan địa phương biết để ngăn chặn.
Ngoài diễn biến phức tạp tại khu vực phía Nam.
Thì tuyến cảng biển miền Trung và tuyến biên giới giáp Lào.
Cũng đang nóng tình trạng hàng vận chuyển độc lập trá hình để buôn lậu.
Cơ quan chống buôn lậu tuyến miền Trung đã chỉ ra các thủ đoạn vi phạm chủ yếu như.
Doanh nghiệp làm thủ tục quá cảnh thường khai sai tên hàng hoặc khai tên hàng không đầy đủ.
Vận chuyển lô hàng qua nhiều cảng biển của nhiều quốc gia trước khi vận chuyển nhập khẩu về Việt Nam.
Nhằm trốn tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Các đối tượng chủ mưu thuê mượn người khác đứng tên thành lập doanh nghiệp.
Không hoạt động tại địa chỉ đăng ký, công ty ma.
Để làm thủ tục nhập quá cảnh các mặt hàng bách hóa, tiêu dùng là hàng cấm.
Hàng nhập khẩu có điều kiện, hàng có thuế suất cao từ châu Âu, Nhật Bản, Mỹ vào cảng Đà Nẵng.
Sau đó làm thủ tục quá cảnh đi Lào, lợi dụng lực lượng kiểm soát mỏng.
Tuyến đường vận chuyển quá cảnh dài để trên đường vận chuyển đến các cửa khẩu xuất.
Thì tổ chức rút ruột, đánh cháo hàng nhằm buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Sau khi thực hiện chót lọt quy trình thủ tục quá cảnh hàng hóa đúng quy định.
Hàng thực xuất sang các cửa khẩu đường bộ như Cha Lo Quảng Bình, Lao Bảo Quảng Trị.
Sẽ tập kết bên kia biên giới và lợi dụng đường mòn lối mở qua lại biên giới.
Để tuồn hàng lậu vào Việt Nam tiêu thụ trái phép.
Về phía Tổng cục Hải quan, nhằm ngăn chặn kịp thời việc lợi dụng loại hình.
Vận chuyển độc lập.
Để buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Tổng cục Hải quan thường xuyên chỉ đạo Cục Điều tra chống buôn lậu.
Phối hợp với các cục hải quan địa phương tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Để nâng cao hiệu quả công tác quản lý vấn đề hàng hóa quá cảnh và hàng vận chuyển độc lập.
tổng cục hải quan thường xuyên chỉ đạo cuộc điều tra chống buôn lậu
Từ đây cả khu 1 đến các địa bàn cửa khẩu tuyến biên giới.
Chuyển sang những thông tin trong lĩnh vực xăng dầu.
Thưa quý vị, tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả công điện số 160 ngày 22 tháng 2 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bảo đảm cung ứng xăng dầu cho thị trường trong nước.
Kế hoạch số 410 ngày 14 tháng 6 năm 2017 của trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Về tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại xăng dầu.
Mới đây, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo 138 Bộ Công an có văn bản đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện hiệu quả công tác này.
Các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh, Ban chỉ đạo 389 địa phương về tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kiểm soát, quản lý chất lượng, đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại xăng dầu.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nắm chắc tình hình, phát hiện các thủ đoạn mới trong hoạt động nhập khẩu.
Vận chuyển, sản xuất, kinh doanh, lưu kho, phân phối, lưu thông mặt hàng xăng dầu.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra, kiểm soát trên các tuyến biên giới, địa bàn trọng điểm trong nội địa và trên các vùng biển.
Để kịp thời phát hiện đấu tranh với đối tượng buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh xăng dầu giả kém chất lượng.
Nhất là các đối tượng có vai trò chủ mưu cầm đầu để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tổ chức đánh trúng, đánh đúng vào đường dây buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh xăng dầu giả có chất lượng.
Có tính lan tỏa, tạo chuyển biến trong thời gian tới.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, quản lý thị trường, cảnh sát biển, bộ đội biên phòng, hải quan.
Nhất là các đơn vị có thẩm quyền cấp phép đăng ký chất lượng đo lường, thực hiện thanh tra kiểm tra, giám sát chặt chẽ các doanh nghiệp đại lý.
Cửa hàng bán lẻ xăng dầu trong chấp hành các quy định về điều kiện nhập khẩu, lưu kho, vận chuyển, sản xuất, phân phối, lưu thông.
Để kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về gian lận đo lường, không đảm bảo chất lượng, đầu cơ, găm hàng chờ tăng giá nhằm trục lợi.

Công an tỉnh Nghệ An triển khai áp tải tàu chở gần 1 triệu lít xăng không rõ nguồn gốc xuất xứ về kho lưu trữ, điều tra làm rõ nguồn hàng có dấu hiệu bất hợp pháp.
Trước đó vào ngày 23 tháng 3, kiểm tra một số phương tiện di chuyển trên địa bàn thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng đã phát hiện các bể chứa trên tàu và xà lan có chứa dung dịch nghi là xăng dầu.
Tổng thể tích tại các tàu bị kiểm tra lên đến gần 1 triệu lít.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ các phương tiện này không xuất trình hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ của hàng hóa.
Vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Vừa qua, trên khu vực biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 170 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phát hiện tàu không có số hiệu, có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Trên tàu có 6 thuyền viên do ông Phùng Xuân Thái, sinh năm 1989, quê ở Bến Tre, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của ông Thái, tàu đang vận chuyển khoảng 150.000 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Trong nội địa mới đây, lực lượng quản lý thị trường các địa phương cũng mạnh tay xử phạt nhiều cây xăng vi phạm.
Thực hiện kế hoạch kiểm tra, đội quản lý thị trường số 3, Cục Quản lý thị trường tỉnh Đồng Tháp phát hiện.
Cửa hàng xăng dầu An Hòa, Chợ Vàm thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xăng dầu Hiệp Đức.
Đang hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Khi giấy chứng nhận cửa hàng đủ điều kiện bán lẻ xăng dầu được cấp đã hết hiệu lực.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền 50 triệu đồng. Những thông tin.